Một trong những vấn đề được thảo luận tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 là đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Trong đó nội dung điều chỉnh tuổi nghỉ hưu nhận được nhiều sự quan tâm.
Tăng tuổi nghỉ hưu không phải là vấn đề mới được đưa ra bàn thảo.
Song luôn là vấn đề nóng và nhận được nhiều ý kiến.
Theo thống kê, nước ta hiện có khoảng 55 triệu người trong độ tuổi lao động.
Hiện tại, tuổi nghỉ hưu của nam là 60 tuổi, của nữ là 55 tuổi.
Theo đề án được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra mới đây.
Thì tuổi nghỉ hưu của nữ sẽ nâng lên 60 tuổi, nam tăng lên 62 hoặc 65 tuổi và tăng theo lộ trình.
Lý do chính của đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu là để bảo đảm cân đối quỹ hưu trí và tử tuất trong dài hạn.
Khi tốc độ già hóa dân số, tuổi thọ và sức khỏe của người dân tăng.
Đồng thời có thể tận dụng được nguồn nhân lực có trình độ kỹ thuật cao và có kinh nghiệm.
Tuy nhiên, nhiều người lao động, nhất là những người hiện đang làm việc tại các khu công nghiệp.
Những lao động làm việc nặng nhọc không đồng tình với đề xuất này.
Theo em thì tăng mức tuổi lên 62 tuổi.
Thì là đối với người Việt Nam của mình thì lao động chân tay, lao động vất vả nhiều.
Thì có thể là nhiều người người ta không thể trụ được.
Theo tôi là không hợp lý cho lắm ạ.
Tại vì là đến tầm tuổi đấy là sức khỏe của mình nó cũng sẽ không còn được tốt.
Tôi nghĩ là nó cũng sẽ không thể đáp ứng được so với công việc.
Cái thứ hai nữa là đến cái tầm tuổi trung niên như thế rồi.
Thì mình sẽ cần có nhiều thời gian hơn dành cho gia đình, cho chồng và con.
Theo tôi thì những công việc nặng nhọc thì không thể tăng được.
Vì ở đây công việc nó môi trường nó nóng nực và nó cũng khá mệt mỏi.
Cho nên chỉ có thích hợp cho với những người hoạt động văn phòng.
Còn những người làm việc lao động tay chân như tôi thì không thể.
Rất là khó khăn.
Theo một khảo sát, tuổi nghỉ hưu trung bình của nhóm lao động trực tiếp hiện nay.
Chỉ đạt 52,6 tuổi đối với lao động nữ, 55,6 tuổi đối với lao động nam.
Thậm chí ở một số ngành nghề lao động nặng nhọc đặc thù như công nhân hầm mỏ, xây dựng, cầu đường.
Giáo viên mầm non, dệt may, da dày, chế biến thủy sản, độ tuổi nghỉ hưu còn sớm hơn.
Đối với công nhân làm trong cái công việc ở ngành da giày, dệt may, chế biến thủy sản.
Bây giờ mà nâng cái tuổi nghỉ hưu lên nữa thì đồng nghĩa là họ sẽ phải không trụ được đến cái thời điểm để hưởng lương hưu.
Và như vậy thì cái chế độ mà họ về hưu thì sẽ rất là thấp và ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi của người lao động.
Thì những cái nhóm lao động trực tiếp đó họ cũng có cái nhu cầu là phải cho họ một cái điều kiện, cái cơ chế linh hoạt.
Nghĩa là cái tuổi như thế này là họ được quyền nghỉ hưu.
Và không bị.
Trừ theo quy định của cái chính sách bảo hiểm xã hội liên quan đến cái tuổi nghỉ hưu.
Trong tuần này, tại Hội nghị Trung ương 7 khóa 12, các đại biểu sẽ thảo luận đề án cải cách bảo hiểm xã hội, trong đó có đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu.
Nhiều người lao động mong muốn các đại biểu dựa trên tất cả các đối tượng ở các lĩnh vực ngành nghề khác nhau để tìm ra phương án tốt nhất, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.